Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết đơn vị vừa truy xét bắt giữ hai đối tượng trộm cắp tài sản.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Lê Thị Chơi và Lê Thị Phương Mai cùng chú tại thành phố Huế.
Trước đó hai đối tượng biết một người phụ nữ ở tại đường Xuân 68, phường Thuận Lộc, tp Huế ở một mình và có nhiều tài sản nên đã bàn bạc để vào trộm cắp.
Chơi giả vờ vào nhà mua lá chuối rồi cùng nạn nhân ra phía sau nhà, và trong lúc đó thì Mai đột nhập vào trộm cắp nhiều dây chuyền, lắc tay, bông tai, nhẫn và 20.000.